tiếp tục với những tin tức an ninh trả tự

Quyền thành phố Cần Thơ yêu cầu người dân chỉ ra khỏi nơi ở trong trường hợp thật sự cần thiết. Người chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine hạn chế tối đa ra khỏi nơi ở và không đến nơi tập trung đông người. Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự. Tối qua, đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình, Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang cho biết là đơn vị liên tiếp phát hiện, bắt giữ, xử phạt và đưa đi cách ly hai đối tượng nhập cảnh trái phép từ Campuchia về Việt Nam. Tổ công tác của trạm kiểm soát biên phòng cửa khẩu Khánh Bình, đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình thực hiện nhiệm vụ tại khu vực cầu Long Bình, ấp Tân Khánh, thị trấn Long Bình, huyện An Phú, phát hiện đối tượng Trương Văn Dùng nhập cảnh trái phép từ Campuchia về Việt Nam.
Tiếp đó, lực lượng chức năng phát hiện đối tượng Trần Thị Thảo nhập cảnh trái phép từ Campuchia về Việt Nam.
Tiến hành xét nghiệm nhanh, hai đối tượng đều âm tính với SARS-CoV-2.
Đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với Trương Văn Dùng 4 triệu đồng và Trần Thị Thảo 3 triệu đồng về hành vi qua lại biên giới quốc gia mà không làm thủ tục nhập cảnh theo quy định, đồng thời đưa hai đối tượng đi cách ly theo quy định.
Liên quan đến việc một băng nhóm dùng hung khí đuổi chém một nhóm khác ở trước công viên văn hóa.
An Hòa thuộc phường An Bình, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang vào tối ngày 5 tháng 12 vừa qua là một thanh niên không có liên quan bị đứt lìa một bàn tay.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá đã bắt tạm giam 5 đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích.
Năm đối tượng bị bắt giữ là Lương Lâm Tuấn Kiệt, trú tại huyện An Biên, Nguyễn Tấn Thành, trú tại huyện Hòn Đất, Nguyễn Hữu Hải, Nguyễn Thanh Điền và Huỳnh Quốc Chiến, cùng trú tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang. Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận trước đó do Điền và
Thấy người này đang ngồi uống nước với một nhóm bạn, cả bọn đã rủ nhau về nhà lấy ba cây dao để giải quyết mâu thuẫn.
Khi tới nơi, Thành, Điền và Hải bất ngờ cầm dao xông đến chém liên tục vào nhóm người của Trần Thiện Chiến đang ngồi uống nước, làm Chiến bị thương ở tay phải, còn anh Huỳnh Thanh Tây bị chém gây thương tích nặng và đứt lìa bàn tay trái.
Gây án xong, cả bọn nhanh chóng lên xe rời khỏi hiện trường, đem dao cất giấu rồi bỏ trốn, nhưng chưa đầy một ngày gây án, các đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với Công an huyện Simacai, huyện Bắc Hà vừa bắt giữ Giàng A Vử sinh năm 1969, đối tượng gây ra vụ án giết người cướp tài sản tại xã Xín Chéng, huyện Simacai, tỉnh Lào Cai.
Trước đó vào ngày 11 tháng 12, người dân phát hiện thi thể một người phụ nữ sinh năm 1976, trú tại thôn Bản Kha, xã Xín Chéng, huyện Simacai, tại khu đồi nương thuộc khu vực thôn Bản Kha, xã Xín Chéng.
Trên người có dấu hiệu thương tích.
Một số tài sản trên người nạn nhân đã không còn.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Giàng A Vử, trú tại địa phương, là hung thủ gây ra vụ án trên.
Tuy nhiên Vử đã bỏ trốn.
Tích cực điều tra, lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ khi đối tượng đang lẩn trốn tại địa phận xã Nậm Mòn, huyện Bắc Hà.
Tại cơ quan công an, Vử khai nhận vào khoảng 12 giờ trưa ngày 9 tháng 12, tại khu đồi nương thuộc khu vực thôn Bản Kha, xã Xín Chéng.
Sau khi hai người xảy ra mâu thuẫn, Vử đã dùng đá đập vào đầu khiến nạn nhân nằm bất động.
Sau đó kéo xác nạn nhân vứt xuống vực sâu nhằm che giấu hành vi phạm tội của mình.
Vử cũng đã lục người nạn nhân lấy một chiếc túi bên trong có 14 triệu 600 nghìn đồng rồi rời khỏi hiện trường, bỏ trốn khỏi địa phương.
Qua khám nghiệm sơ bộ, xác định nạn nhân tử vong do vết thương thủng phổi và chấn thương vùng đầu.
Một đối tượng lên khu vực biên giới Việt Nam Lào mua 4 bánh heroin.
Khi đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng tỉnh Điện Biên phát hiện bắt giữ.
Sáng ngày 11 tháng 12, tổ công tác do Công an huyện Điện Biên chủ trì phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên.
Lực lượng biên phòng hải quan cửa khẩu quốc tế Tây Trang đang làm nhiệm vụ tại khu vực bản Nậm Hẹ, xã Hẹ Muông, huyện Điện Biên.
Phát hiện một đối tượng nam giới có biểu hiện nghi vấn, tổ công tác đã nhanh chóng áp sát khống chế bắt giữ đối tượng.
Khám xét trên người và phương tiện, tổ công tác phát hiện và thu giữ 4 bánh heroin có trọng lượng khoảng 1.400 gram.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận là Lầu A Dính, sinh năm 1997, trú tại xã Na Ư, huyện Điện Biên.
Số ma túy trên đối tượng mua tại khu vực biên giới Lào, đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Đã triển khai thực hiện nhiều kế hoạch, biện pháp nghiệp vụ, đấu tranh quyết liệt với tội phạm ma túy trên địa bàn. Ngụy trang ma túy đá trong thùng hàng chứa rau củ quả, sau đó thông qua dịch vụ chuyển phát luồng xanh để đưa vào tỉnh Khánh Hòa tiêu thụ. Ngụy trang ma túy tổng hợp trong các loại bao bì bắt mắt, lấy nhãn hiệu nước hoa quả để nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Đây là hai trong số nhiều vụ án mà lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Khánh Hòa đã đấu tranh triệt phá trong thời gian qua.

Vụ, bắt 268 đối tượng phạm tội về ma túy, thu giữ một lượng khá lớn ma túy các loại, tăng cả về số vụ lẫn số tang vật thu giữ được so với năm 2020.
Đáng chú ý, quá trình đấu tranh, lực lượng công an đã thu giữ 5 khẩu súng cùng 23 viên đạn các loại.

lực lượng công an khánh hòa đang tiếp tục
Lực lượng công an Khánh Hòa đang tiếp tục đẩy mạnh các biện pháp nghiệp vụ, vừa tập trung đấu tranh với hoạt động của các loại tội phạm.
Vừa đẩy mạnh phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, nâng cao ý thức phòng ngừa và đấu tranh với tội phạm.